Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa ban hành Nghị định 45/2022 NDCP.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực môi trường.
Trong đó có quy định hộ gia đình cá nhân không phân loại chất thải rắn sinh hoạt.
Và không sử dụng bao bì chứa chất thải rắn sinh hoạt theo quy định.
Thì có thể bị phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Phân loại rác thải là một chủ đề đã được đưa ra từ lâu.
Nhưng mà tuy nhiên với việc quy định chế tài cụ thể như lần này.
Thì nhiều người dân ủng hộ vì tính cần thiết của việc phân loại rác thải nguồn.
Đối với môi trường hiện nay.
Nhưng bên cạnh đó vẫn còn không ít băn khoăn và trăn trở.
Gia đình bà Lê Thị Ninh đã có thói quen phân loại rác thải từ lâu.
Tuy nhiên, chỉ dừng ở mức phân loại các loại rác thải có thể tái sử dụng, tái chế.
Khi nghe về quy định mới, bà rất ủng hộ.
Và dự định sẽ mua thêm một chiếc thùng rác để phục vụ việc phân loại rác trong gia đình.
Cái việc phân loại rác tại nguồn này.
Thì theo tôi là tôi rất ủng hộ vì rất cần thiết.
Bởi thứ nhất là đảm bảo cho công tác vệ sinh môi trường được tốt.
Cái vấn đề thứ hai là tăng cái nguồn vật liệu cho việc tái chế.
Và cái thứ ba là giảm được cái nhân công cho cái công tác vệ sinh môi trường.
Của đô thị cũng như là chung của cả nước.
Phân loại rác từ nguồn nếu được thực hiện hiệu quả.
Không chỉ góp phần tiết kiệm tài nguyên.
Mà còn giúp giảm nguồn rác thải ra môi trường.
Và giảm chi phí cho công tác thu gom, xử lý.
Đặc biệt là khi nền kinh tế đang hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế tuần hoàn.
Việc quy định phân loại rác thải tại nguồn.
Và có chế tài xử phạt là cần thiết.
Để người dân nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi.
Cái nan giải rất lớn là từ nhiều năm nay.
Chúng ta là cái chuyện không phân loại được rác.
Mà đã không phân loại được rác.
Thì không thể nào làm kinh tế tuần hoàn.
Ta không thể tái chế được.
Cho nên cái việc đấy là tôi cho là bây giờ vấn đề đầu tiên.
Là chúng ta phải làm thế nào đấy giáo dục ý thức người dân, nâng cao cái nhận thức cho các cái cấp quản lý.
Rằng cái việc mà phân loại rác là vấn đề vô cùng quan trọng.
Theo quy định, bắt đầu từ ngày 25 tháng 8 tới đây.
Hộ gia đình, cá nhân không phân loại chất thải rắn sinh hoạt.
Và không sử dụng bao bì chứa chất thải rắn sinh hoạt theo quy định.
Có thể bị phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, không ít người dân vẫn băn khoăn.
Về việc sẽ thực hiện quy định này như thế nào.
Cái băn khoăn thứ nhất là bây giờ mà phân loại rác.
Tại cơ sở gia đình thì chúng tôi.
Tôi chắc cũng như nhiều người dân.
Là không biết là phải phân loại như thế nào.
Liệu chúng tôi có được hướng dẫn hay không?
Cái thứ hai mà khi được hướng dẫn rồi.
Chúng tôi phân loại rác ở cơ sở làm tốt.
Thì cái cung đoạn tiếp theo là thu gom đến những nơi tập kết.
Thì có tiếp tục làm tốt hay không?
Mỗi ngày, các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát sinh hàng nghìn tấn rác thải.
Hầu hết đều không được phân loại.
Trong khi đó, phần lớn rác thải sinh hoạt hiện nay.
Được xử lý theo phương án trôn lấp.
Gây gia tăng nguy cơ ô nhiễm môi trường, lãng phí quỹ đất.
Việc phân loại rác tại nguồn.
Là giải pháp quan trọng.
Tuy nhiên, làm thế nào để việc này hiệu quả?
Thì lại còn rất nhiều việc phải làm ngay.